Liên tỉnh xuyên quốc gia. Với số lượng đặc biệt lớn lên tới hàng trăm bánh heroin trong mỗi lần giao dịch. Đây là đối tượng nghiện, nghiện rất nặng, một thời gian rất lâu rồi, không có công ăn việc làm gì, mà thường xuyên là đối tượng qua lại khu vực biên giới, và có dấu hiệu quan hệ.
Với cơ quan điều tra, Mạnh một mực khẳng định mình được một người đàn ông tên gọi là Sấn thuê vận chuyển ma túy vào Cao Lộc. Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng đã xác định lời khai của Mạnh là chính xác. Trên thực tế, để giữ bí mật, trong quá trình thực hiện hành vi, các đối tượng mua bán ma túy thường sử dụng tên giả, tên lóng để gọi và trao đổi với nhau, khiến cơ quan công an gặp nhiều khó khăn trong quá trình thu thập thông tin về nhân thân, lai lịch và hoạt động phạm tội của chúng.
Vì vậy, thông tin nhỏ nhoi về người đàn ông tên gọi là Sấn thực sự khiến cơ quan điều tra phải đau đầu.
Tiếp tục triển khai các biện pháp nghiệp vụ, ban chuyên án xác định.
Tại xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có một người tên là Vi.
Viên Sấn thì đúng là đối tượng có tiền án, tiền sự về tội ma túy và một số tội khác.
Đối tượng này thì đặc biệt là ở vùng biên, họ không có công ăn việc làm.
Đối tượng này sinh năm 92, rất là trẻ.
Cũng nổi lên là một đối tượng nhà thì ở khu vực biên giới rất khó khăn ở khu vực Xuất Lễ.
Những đối tượng đã xây nhà 3-4 tầng và mua xe ô tô cũng là một trong đối tượng nổi nhất của khu vực Xuất Lễ.
Đặc biệt quá trình trinh sát cũng cho thấy Vi Văn Sấn có mối quan hệ với Vi Văn Thế.
Tuy nhiên, tài liệu thu thập lúc này chưa đủ để đấu tranh, bắt giữ đối với hai đối tượng này.
Tiếp tục nghiên cứu về đường dây của Thế, cơ quan điều tra đã lên được hồ sơ hoạt động, vai trò, vị trí của các đối tượng trong đường dây.
Các đối tượng thường thuê từ 3 đến 5 người vận chuyển, người thân trong gia đình hoặc bạn bè tin cậy.
Các đối tượng vận chuyển thuê chỉ biết được nhiệm vụ của mình trong giai đoạn đó, cung đường đó, chứ không được tham gia toàn bộ quá trình hoạt động phạm tội.
Chúng thường xuyên thay đổi người vận chuyển và các đối tượng này hoàn toàn không quen biết nhau.
Cơ quan điều tra đã chứng minh được, trong thời gian từ năm 2016 đến 2018.
Vi Văn Thế và đồng bọn đã câu kết với một đối tượng phạm tội người Trung Quốc.
Buôn bán chót lọt tổng cộng 676 bánh heroin.
Tiếp tục mở rộng đấu tranh, ban chuyên án đã chỉ đạo bắt thêm 6 đối tượng nữa.
Như vậy, sau hơn 2 năm đấu tranh với đường dây mua bán trái phép chất ma túy do Vi Văn Thế cầm đầu, ban chuyên án đã bắt giữ 20 đối tượng.

từ năm hai nghìn mười bảy đến năm hai nghìn mười chín tòa án nhân dân tỉnh lạng sơn đã đưa các vụ án ma túy liên quan đến đường dây ma túy
Từ năm 2017 đến năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã đưa các vụ án ma túy liên quan đến đường dây ma túy do Vi Văn Thế cầm đầu.
Ra xét xử.
Theo nội dung của bản án.
Từ năm 2016 đến tháng 7 năm 2018.
Các bị cáo đã mua bán.
vận chuyển sáu trăm bảy mươi sáu
Bánh ma túy heroin.
Tòa án nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Đã tuyên tử hình.
Đối với 16 bị cáo.
Tất nhiên trong đó có ông trùm Vi Văn Thế.
Ngoài ra, hội đồng xét xử.
Cũng tuyên 3 án chung thân.
Và một án 20 năm tù.
Cho các bị cáo còn lại.
Các bị cáo là thực hiện hành vi.
Là nguy hiểm xã hội.
Với cái khối lượng ma túy là rất lớn.
Và các bị cáo đều nhận thức được.
Việc mua bán trái phép.
Ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng mà do cái động cơ mục đích.
Là thu lợi, hưởng lợi, hám lợi.
Nên là các bị cáo đã cố ý.
Thực hiện tội phạm.
Và đã xâm phạm đến cái chế độ.
Độc quyền quản lý chất ma túy của nhà nước.
Với cái tính chất nghiêm trọng như vậy.
Đã được xác định là vụ án trọng điểm.
Nên là chúng tôi.
Sau khi mà thụ lý giải quyết cái vụ án này.
Thì chỉ diễn ra.
Trong vòng 16 ngày sau khi thụ lý.
Thì chúng tôi đã có quyết định đưa vụ án ra xét xử.
Nhưng mà do cái tính chất, mức độ của vụ án.
Nó rất nghiêm trọng và nó rắc rối.
Nên là liên quan đến nhiều đối tượng.
Nên phiên tòa mở lần đầu đã phải hoãn.
Nhưng mà đến sau đó.
Thì chúng tôi ấn định ngay thời gian xét xử.
Và đã xét xử ngay.
Từ khi thụ lý cho đến khi xét xử là 1 tháng 12 ngày là chúng tôi đã xử được vụ án.
Tại thành phố Nam Kinh, khu tự trị dân tộc.
là chúng tôi đã xử được vụ án này rồi
Phá thành công đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, quy mô lớn giữa lực lượng phòng chống ma túy công an hai nước.
Việt Nam Trung Quốc.
Trong chuyên án đấu tranh chung này.
Phía Trung Quốc đã bắt giữ 7 đối tượng.
Thu giữ 179 bánh heroin.
Tòa nhân dân Trung Quốc cũng đã xét xử.
Tử hình 6 bị cáo.
Và xử chung thân một bị cáo.
Tại buổi họp báo, Bộ Công an hai nước khẳng định.
Đây là đường dây ma túy lớn.
Và phức tạp nhất từ trước đến nay.
Do công an hai nước đấu tranh triệt xóa thành công.
Và sẽ là tiền đề để hai bên.
Tiếp tục phát huy phối hợp.
Xóa thành công nhiều chuyên án chung.
Lớn nữa trong tương lai.
Vi Văn Thế có hai đời vợ.
Người vợ đầu tiên của hắn cũng đang chịu.
Mức án tử hình về tội mua bán.
Trái phép chất ma túy.
Hắn với vợ đầu có một người con.
Giờ đây khi cả bố lẫn mẹ đều phải.
Nhận án tử hình.
Không biết đứa trẻ ấy sẽ trưởng thành thế nào.
Khi mà cả cha và mẹ.
Đều không ở bên.
Với người vợ sau.
Thế có hai người con.
Con út của Thế vừa sinh được vài tháng.
Thì hắn bị bắt.
Giờ đây mỗi ngày trong trại giam của Thế.
Sẽ là những ngày sống trong ân hận.
Lợi nhuận khổng lồ từ việc mua bán ma túy.
Có thể giúp người ta xây được nhà đẹp.
Nhưng tất cả những điều đó.
Đều vô nghĩa khi phải lĩnh án tử.
Mọi sự hối hận của tên trùm ma túy.
Vi Văn Thế.
Giờ đây đã là quá muộn màng.
Ngày 29 tháng 12 năm 2023.
Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đã mở phiên tòa xét xử vụ án mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy.
Hai bị cáo trong vụ án là.
Nguyễn Đức Cảnh, sinh năm 1975.
trú tại phường Bạch Mai.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Và Trần Cao Minh, sinh năm 1900.
Trú tại xã Đình Chu.
Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Lần lượt bị tuyên các mức án tử hình.
Và chung thân.
Trước khi nhận bản án tử hình.
Vì tội mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 29 tháng 12 năm 2023.
Nguyễn Đức Cảnh.
Từng bị Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Xử phạt 14 năm tù về tội giết người.
Và 36 tháng tù giam.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thế nhưng, sau khi chấp hành xong hai bản án này,
Trở về địa phương sinh sống.
Cảnh tỏ ra đã thực sự.
Cải tà quy chính.
Trong một thời gian dài.
Từ khi chuyển về sinh sống.
Tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Nguyễn Đức Cảnh có cuộc sống bình thường.
Như bao người khác.
Ngày hai buổi đưa đón con đến trường.
Phụ giúp vợ việc nhà và việc kinh doanh.
Ở cửa hàng.
Quá trình sinh sống tại đây thì.
Cảnh có mối quan hệ tốt.
Với hàng xóm.
tạo cho mình một
một sự tốt đẹp
một sự tốt đẹp
Bọc là một người công dân lương thiện.
Các sinh hoạt hàng ngày của đối tượng.
Thì thường chỉ.
Liên quan đến gia đình.
Là đưa đón con đi.
Giúp vợ mở cửa hàng.
Và nấu cơm.
Và tại địa phương.
Thì không có biểu hiện sai phạm gì.
Các đối tượng liên quan đến việc mua bán ma túy.
Thường là đối tượng nghiện và có quy luật sinh hoạt.
Khác người bình thường.
Chúng thường ngủ dậy vào lúc giữa trưa.
Cảnh lại khác.
Anh ta sáng sớm đưa con đi học.
Và không sử dụng ma túy.
Những người thân mừng cho Cảnh.
Bởi nghĩ rằng.
Sau hai bản án trước đó.
Hắn đã thấm thía cảnh ở tù.
Và thực sự đoạn tuyệt với quá khứ sai trái.
Để xây dựng một cuộc sống mới.
Chỉ có những cán bộ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy mới biết.
Cuộc sống bình yên hàng ngày của Cảnh.
Chỉ là cái vỏ bọc.
Bóng tối phía sau cuộc sống ấy.
Chứa đựng rất nhiều điều bất minh.
Trong quá trình giám sát theo dõi đối tượng.
Khu vực nhà đối tượng Cảnh này.
Là trong khu vực cái khu dân cư rất là phức tạp.
Và cái ngõ nhà đối tượng Cảnh.
Ngõ có thông hai đường.
Cảnh là đối tượng đã có tiền án tiền sự.
Không có việc làm nhưng mà vẫn có.
Kinh tế để làm những việc khác.
Chỉ có ở nhà và hàng ngày ra ngoài.
Uống nước rồi đi chơi chim.

Xem nhà, xem cửa.
Xem đồng hồ, loa đài.
Không làm gì cả mà vẫn có tiền.
Sắm sửa từ xe SH.
Rồi đi mua những cái bộ loa.
Rồi những con chim cảnh.
Rất là đắt tiền.
Điều tra về vợ Cảnh được biết.
Trước đây, vợ hắn.
Cũng không có việc làm.
Nhưng gần đây, cảnh có tiền.
Đầu tư cho vợ, mở một spa.
Chuyên làm tóc, móng.
Số tiền để mở cửa hàng.
Từ đâu mà ra cũng là câu hỏi.
Khiến những trinh sát ma túy.
Phải đặt ra nghi vấn.
cảnh cũng không có việc làm
Công việc điều tra về Nguyễn Đức Cảnh.
Diễn ra trong một thời gian dài.
Và mất rất nhiều công sức.
Chính vỏ bọc hoàn hảo mà.
Tạo ra khiến các trinh sát.
Gần như không thu thập được.
Chứng cứ nào tố cáo hành vi.
Có liên quan đến ma túy của hắn.
Trong khi đó,
Một số nguồn tin vẫn khẳng định.
Cảnh vẫn âm thầm, bí mật.
Gặp gỡ những thành phần phức tạp.
liên quan đến ma túy trên địa bàn Hà Nội.
Nhất là địa bàn quận Hoàng Mai.
Sau nhiều ngày bám trụ tại con ngõ nhỏ.
Khu vực nhà của Nguyễn Đức Cảnh.
Các trinh sát đã bắt đầu phát hiện ra.
Những chi tiết bất thường trong nhịp sinh hoạt.
Tưởng như rất bình thường.
Rất đúng quy luật của hắn.
Cách khoảng 2-3 tuần thì.
Đối tượng sẽ đi xe máy.
Đi từ nhà.
Và chọn những con đường tắt.
Đi đến khu vực.
Bãi xe tại Gamuda để gặp.
Không một người nam giới.
Ở trên xe.
Mang biển xe khách mang biển số Lào.
Tại đây thì các đối tượng chỉ.
Chỉ gặp nhau.
Sau đó thì tôi phát hiện là.
Đối tượng nam giới trên xe.
Thông thường thường đưa cho đối tượng.
Có một túi ni lông màu đen.
Sau đó thì Cảnh sẽ mang túi ni lông màu đen.
Tiếp tục quay lại những con đường tắt.
Nhận thấy mối quan hệ rất đáng ngờ.
Giữa Nguyễn Đức Cảnh.
Và người đàn ông ở bến xe khách.
Mang biển số Lào.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ngay lập tức.
Tiến hành các công tác xác minh về người này.
Việc xác minh này còn gặp nhiều khó khăn hơn.
So với khi xác minh về Cảnh.
Xe khách này thường chỉ đậu ở Hà Nội.
Trong một thời gian ngắn.
Sau đó chở khách đi Lào.
Đó là xe chạy tuyến Hà Nội Viêng Chăn.
Xe sẽ từ Lào về Hà Nội.
Vào chiều thứ năm hàng tuần.
Thời gian xe này đỗ ở Việt Nam.
Chỉ khoảng 2 đến 3 ngày trong tuần.
Người đàn ông mà Trần Đức Cảnh gặp.
Được xác định là.
Lái xe kiêm phụ xe.
Của tuyến xe này.
Quá trình bám sát các địa điểm mà xe thường xuyên di chuyển.
Đậu đỗ, sửa chữa tại Hà Nội.
Các trinh sát đã nắm được danh tính.
Của gã đàn ông bí mật đó.
Hắn tên là Trần Cao Minh.
Sinh năm 1980.
Trú tại xã Đình Chu.
Huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Mỗi lần từ Lào về Việt Nam.
Khi trả khách.
Mình cũng chỉ ở Hà Nội trong một thời gian ngắn.
Rồi đi xe ô tô cá nhân.
Di chuyển về Vĩnh Phúc.
Ở với gia đình ngay trong đêm.
Khi nào xe ô tô đến lượt chở khách.
Từ Hà Nội đi Lào.
Thì Minh mới quay lên Hà Nội.
Minh không có nhiều mối quan hệ.
Tại Hà Nội.
Không tụ tập tiếp xúc với người lạ.
Hầu hết thì sinh hoạt ở bãi đậu xe.
Rồi về thẳng nhà.
Cảnh là một trong số rất ít người mà Minh gặp gỡ.
Liên lạc khi hắn về Hà Nội.
Sau khi nắm được danh tính của Minh.
Một mũi trinh sát.
Đã được cử về Vĩnh Phúc.
Để xác minh ngay về Trần Cao Minh. Từ cái thời.
đối tượng cũng là người hiền lành
Tổ công tác về đấy cũng đối tượng cũng là người hiền lành và trao đổi với cảnh sát.
Công an phụ trách xã với.
đối tượng là người hiền lành ở quê
Không có bộc lộ gì cả. Đấy. Nhưng mà.
Việc nắm thông tin ở dưới quê.
Vĩnh Phúc đối tượng này rất ít.
Hầu như là không có thông tin gì về đối tượng ở quê cả.
Mình có một gia đình hạnh phúc.
Ở địa phương, anh ta cũng chưa có.
Tiền án tiền sự gì.
Minh sau khi lái xe đường dài.
Trở về địa phương thường đi làm thuê.
Ship hàng, không sử dụng ma túy.
Có thể nói bề ngoài cũng có một.
Cuộc sống khá hoàn hảo.
Thế nhưng quá trình xác minh về Minh.
Các trinh sát cũng nhận thấy.
Cuộc sống của hắn bộc lộ khá nhiều.
Điểm nghi vấn.
Đối tượng sinh sống tại đây.
Cùng với mẹ, vợ.
Và ba người con. Bản thân mẹ.
và vợ của đối tượng không có biểu hiểm ổn định
Nhưng quá trình trinh sát chúng tôi nhận thấy là.
đối tượng có biểu hiểm ổn định
Kinh tế đối.
Nhà của đối tượng đã.
Cao tầng kiên cố.
Trong nhà thì.
Sử dụng những cái.
Nội thất và.
Phương tiện đắt tiền.
Bản thân đối tượng cũng sử dụng ô tô cá nhân.
Củng cố thêm nhận định của.
Trinh sát về.
Quan hệ mua bán trái phép ma túy giữa đối tượng.
Và Nguyễn Đức Cảnh.
Tuy vậy, việc xác minh về Minh ở Vĩnh Phúc.
Cũng không đem lại thêm.
Bất kỳ thông tin gì khác về việc.
Mình có liên quan tới hành vi.
Mua bán ma túy hay không.
Không có được.
Nhiều kết quả từ việc xác minh.
Ở Vĩnh Phúc, Phòng Cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy, Công an Hà Nội.
Quyết định cử trinh sát.
Bám sát các hoạt động của Trần Cao Minh.
Và Nguyễn Đức Cảnh tại Hà Nội.
Nắm được lịch trình đi về của tuyến xe.
Do Minh làm tài xế. Các tổ trinh sát.
Đã thay nhau mật phục.
Triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Để giám sát chặt chẽ mình.
Qua cái việc điều tra cơ bản.
Trinh sát và.
Cán bộ điều tra.
Cũng đã xác định được.
Đường dây mà các đối tượng.
Thường xuyên vận chuyển ma túy.
Từ Lào về Việt Nam.
Và chúng tôi cũng đã xác lập.
Những cái kế hoạch.
Và rất cụ thể để theo.
Từng đối tượng, lịch trình của đối tượng.
Đi về giao dịch.
Các mũi trinh sát đã liên tục.
Bám sát xe của Minh từ bến xe.
Nước ngầm cho đến khi xe được đưa về.
Khu đô thị mới Gamuda để đậu.
Quá trình giám sát cho thấy.
Đây là một đường dây hoạt động rất khép kín.
Trần Cao Minh.
Không giao dịch ma túy với ai khác ngoài Cảnh.
Và Cảnh cũng chỉ nhận ma túy.
Tử Minh, sau đó đem về nhà.
Chia ra bán lại cho các đối tượng.
Khác ở Hà Nội.
Minh và Cảnh làm việc trực tiếp với nhau.
Không qua đối tượng thứ ba.
Tuy vậy, tần suất hoạt động của chúng là không nhiều.
Không phải lần nào Minh về Hà Nội.
Cũng gặp cảnh.
Để tránh bị phát hiện.
Địa điểm giao dịch ma túy giữa hai đối tượng thay đổi liên tục.
Nhưng chủ yếu ở khu vực vắng vẻ.
Kín đáo, ít người qua lại.
Thời gian giao dịch chớp nhoáng.
Khi đối tượng nhận hàng từ bên Lào.
Đối tượng sẽ.
Để vào những cái như để như cái.
Vỏ gối để sau xe.
Đối tượng mang về.
Khi đối tượng về đến Việt Nam.
Thì chúng tôi là trinh sát được.
Qua công tác trinh sát ở trong bãi xe là nó rất là rộng.
Mà đối tượng thì có nhiều cái phương thức.
Để thay đổi.
Làm rất khó khăn cho công tác là trinh sát.
Có nhiều đêm là chúng tôi phải.
Có nghĩa là em trực làm chờ đấy là.
Một hai ngày.
Có những chuyến là về.
Khi đối tượng mà cảm thấy.
Không an toàn.
Đối tượng lại quay ngược về Lào.
Những cái thời điểm đấy là.
Công tác bắt giữ là chưa triển khai được.
Từ các thông tin thu thập được về.
Nguyễn Đức Cảnh, Trần Cao Minh.
Các chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Hà Nội đã dựng lên được.
Đường dây mua bán, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy bằng đường xe khách.
Từ Lào về Việt Nam. Thông tin mà.
Ban chuyên án nắm được về một quy luật ngầm.
Trong giới mafia Lào.
Là hễ ai mua ma túy với số lượng lớn.
Sẽ được khuyến mãi thêm.
Vũ khí quân dụng.
Chúng tôi biết là sẽ rất là nguy hiểm.
Cho trinh sát khi mà bắt giữ.
Do vậy trước khi mà tổ chức.
Bắt giữ đối tượng.
Không phải riêng vụ này mà rất nhiều vụ.
Chúng tôi phải có kế hoạch.
Cụ thể và tỉ mỉ.
Kể cả lãnh đạo chỉ huy phòng.
Chúng tôi cũng vẫn phải cùng xuống.
Trực tiếp địa bàn.
Và đến đi trên chiến trường.
Khi bắt giữ đối tượng.
Phải yêu cầu anh em.
Là phải trang bị.
Đủ các phương tiện an toàn.
Ví dụ như áo giáp này, mũ chống đạn.
Và trang bị vũ khí.
Đủ mạnh để.
Uy hiếp đối tượng.
Sau khi nắm rõ phương thức, quy luật giao nhận hàng.
Của Minh và Cảnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Hà Nội.
Đã lên kế hoạch phá án.
Phương án đánh bắt được chia thành hai mũi.
Một mũi sẽ giám sát nhà của Nguyễn Đức Cảnh.
Ở Hoàng Mai.
Đảm bảo mọi di biến động của đối tượng.
Nằm trong sự kiểm soát.
Một mũi nắm lịch trình di chuyển.
Của xe khách Hà Nội Viêng Chăn.
Do Trần Cao Minh là tài xế.
4 giờ sáng ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Xe của Trần Cao Minh.
Bắt đầu di chuyển từ Viêng Chăn.
Về Hà Nội.
2 ngày sau, xe về đến bến xe nước ngầm.
Khi xe đối tượng vào trong bến thì tôi trực tiếp là.
Phân công một đồng chí.
Giám sát cạnh xe của đối tượng.
Đối tượng lại không xuống xe.
Và nằm ngủ trên xe đến 12 giờ trưa hôm sau.
Mới làm trưa sau bắt đầu đối tượng mới dậy.
Dậy bắt đầu đối tượng.
Lấy xe ô tô đi ăn.
Đi ăn đến khoảng.
một tiếng sau đối tượng quay về
Quay về đối tượng lại lên xe ngủ tiếp.
Sẽ ngủ đến khoảng 3 giờ chiều.
Bắt đầu đối tượng đánh xe khách.
Đi về đến chỗ Gamura để.
Rửa xe và nghỉ ngơi tại đấy.
Nghỉ ngơi tại đấy đến khoảng.
10 giờ đêm thì là đối tượng đi về.
Bãi xe của bến xe.
Sở thì là.
Đối tượng lại ăn nghỉ ở đấy.
Những hoạt động sinh hoạt ấy.
Của đối tượng, Tường rất dễ dàng.
Đánh lửa trinh sát.
Chuyến đi này hắn sẽ không gặp Minh.
để giao hàng.
Thế nhưng, mũi công tác vẫn kiên nhẫn chờ đợi.
Trong khi đó.
Cũng trong ngày 3 tháng 2.
Cảnh vẫn đưa đón con đi học.
Sau đó về sinh hoạt tại nhà.
Như bình thường.
Chưa có động tĩnh gì khác lạ.
Thế nhưng đến chiều.
Cảnh bắt đầu ra khỏi nhà.
Hắn không đi theo hướng ra cửa hàng của vợ.
Như mọi hôm.
Mà di chuyển về khu vực.

Nhận thấy thời cơ chín muồi đã đến.
Các mũi trinh sát đã thông tin cho nhau.
Để giám sát chặt chẽ.
Động tĩnh của các đối tượng.
Những cái cảnh sau đó thì đứng đợi.
Tại bờ mương.
Gần khu vực bãi xe.
Gara ô tô.
Kết.
Hợp với quá trình.
Trinh sát từ trước.
Là xe của đối tượng Trần Cao Minh.
Đã về bến hôm trước.
Và đối tượng Trần Cao Minh.
Sáng hôm đó vẫn còn ở tại.
Bãi xe ô tô.
Tại Hà Nội.
Chúng tôi nhận định là đối tượng.
Các đối tượng sẽ giao dịch.
Mua bán trái phép chất ma túy với nhau.
Tôi đã nhận thấy là đối tượng Nguyễn Đức Cảnh.

thường xuyên quan sát
Đợi một người nào đó.
Tổ trinh sát.
Gồm các cán bộ chiến sĩ.
Của phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Đã tổ chức chia làm hai mũi giám sát.
Tổ 1 thì có nhiệm.
Giám sát đối tượng.
Nguyễn Đức Cảnh. Tổ 2 thì đã giám sát tại khu vực gara.
Tô nơi mà đối tượng Trần Cao Minh đang ở đó.
Khi Cảnh tới gần khu vực Gamuda khoảng 15 phút, các trinh sát giám sát Minh cũng phát hiện đối tượng này lấy một xe máy và bắt đầu di chuyển, hướng về phía đường Cảnh đang chờ. Hắn đeo một cái túi.
Đúng như dự đoán, Minh và Cảnh đã gặp nhau.
Trong giây phút chớp nhoáng, Minh lấy một túi ni lông trong chiếc túi màu đen của mình ra đưa cho Cảnh.
Lúc này, tầm nhìn theo dõi của các trinh sát khá xa.
Tuy nhiên, dựa vào tình hình thực tế và linh cảm nghề nghiệp, họ nhận định ma túy chắc chắn có trong túi đồ Cảnh vừa nhận của Minh.
Nhận túi xong, cả Minh và Cảnh lập tức rời đi theo hai hướng khác nhau.
Với Minh và Cảnh, thương vụ giao dịch như vậy là đã thành công, chót lọt.
Nhưng với các trinh sát của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội, điểm nổ của họ bây giờ mới thật sự bắt đầu.
Nếu như đối tượng mà có vũ khí quân dụng mà đối tượng liều lĩnh chống trả ấy, nếu không có phương án mà tỉ mỉ và chặt chẽ.
Thì các đối tượng chống trả lại chúng ta thì sẽ gây ra thương vong cho kể cả người dân.
Bởi vì nội thành thì đông, rất đông cư dân, người tham gia giao thông rất là đông.
Và thứ hai nữa là nó có một cái là.
Cái việc mà đối tượng rất dễ là xảy ra manh động.
Sau khi nhận túi hàng, Cảnh phóng nhanh về hướng nhà mình.
Đến ngã ba đường gần khu vực Tam Trinh, Lĩnh Nam, bất ngờ trên đường đi xảy ra một vụ cãi cọ giữa hai xe máy, khiến Cảnh phải dừng lại.
Thế nhưng khi hắn vừa mới dừng xe, một chiếc còng số 8 lạnh toát bất ngờ bập vào tay của hắn.
Cùng với đó là sự khống chế của một tổ công tác phòng cảnh sát ma túy công an Hà Nội, khiến hắn không thể vùng thoát.
Khi đó đối tượng vẫn ngồi trên xe, vẫn ngồi trên xe thì là có một đồng chí là vào là giữ tay.
Thì đối tượng vùng vằng giật lại thì là.
Nên là trong công tác hai đồng chí nữa thì là sẽ khóa lại và sẽ đồng thời là chụp ảnh hiện trường với là mời người chứng kiến xung quanh để đưa đối tượng về trụ sở cơ quan công an gần nhất.
Kiểm tra chiếc túi ni lông trên người Cảnh, phát hiện bên trong là một túi ni lông màu trắng đựng các hạt tinh thể màu trắng được cuốn ngoài bằng vỏ gối màu xanh trắng.
Xác định 796.
Mặc dù bị bắt quả tang, nhưng Cảnh nhất quyết không nhận tội.
Trong khi Nguyễn Đức Cảnh đã bị bắt, thì đối tượng Trần Cao Minh sau khi thực hiện giao dịch với Cảnh xong đã quay trở lại bãi đỗ xe. Theo.

theo thói quen thông thường mình sẽ lên xe ô tô cá nhân đi về vĩnh phúc ngay để nghe ngóng tình hình về cảnh

Nghiêm khắc. Nguyễn Đức Cảnh đã phải nhận bản án tử hình. Trần Cao Minh cũng phải dành phần còn lại trong cuộc đời mình để trả giá sau song sắt với bản án chung thân.
Hồ sơ về vụ án mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy do hai đối tượng Nguyễn Đức Cảnh và Trần Cao Minh thực hiện đã chính thức khép lại.
Với những hình phạt nghiêm khắc này, hy vọng đó sẽ là bài học đắt giá để răn đe những kẻ đang gieo rắc cái chết trắng cho xã hội.